Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Quang Trung.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Cùng các nhân viên thuộc cấp về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng là doanh nghiệp nhà nước.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nắm giữ 100% vốn chủ sở hữu, đến năm 2010 cổ phần hóa.
Tuy nhiên, Trung đã tự ý quyết định việc chuyển nhượng, giá chuyển nhượng nhà tại 186 Trần Phú.
Cho công ty cổ phần địa ốc Phương Trang với giá gần 1,9 tỷ đồng, gây thất thoát của nhà nước.
Bị cáo còn ký quyết định cấp tài sản là quyền sử dụng đất tại 31 Núi Thành.
Cho xí nghiệp công trình giao thông và xây dựng là đơn vị trực thuộc công ty.
Gây thất thoát tài sản nhà nước 2,6 tỷ đồng.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Trung và các bị cáo thừa nhận hành vi của mình.
Phiên xét xử sẽ tiếp tục diễn ra.
Trong ngày mai 31 tháng 3. Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Lê Minh Hòa, chú tại huyện Long Điền để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, ngày tháng 12 năm 2022, một phụ nữ trú tại huyện Đất Đỏ.
Đến gặp Hòa nhờ chạy giúp con trai đang bị bắt tạm giam về tội tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy để được nhẹ tội.
Hòa đồng ý giúp với số tiền là 250 triệu đồng.
Từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 12 thì Hòa đã hai lần nhận tiền từ người phụ nữ.
Với tổng số tiền là 120 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền thì không thấy Hòa giúp đỡ gì nên bị hại đã trình báo công an.
Làm việc với cơ quan điều tra, Hòa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hàng trăm sản phẩm thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai phối hợp với đội quản lý thị trường.
Số 2 phát hiện thu giữ.
Tại thời điểm kiểm tra cơ sở kinh doanh Romeo Vapor Store tại số 74 đường Phan Đình Phùng.
Và chi nhánh thứ hai tại phường Hố Nai, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm sản phẩm.
Về thuốc lá điện tử đều mang nhãn hiệu do nước ngoài sản xuất.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Đinh Thoại Ánh Ngọc đã không xuất trình được bất kỳ giấy tờ.
Liên quan chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện toàn bộ số hàng hóa trên đã bị niêm phong chờ xử lý.
Liên quan đến vụ ngộ độc của nhiều học sinh tại trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Sau khi đi tham quan, ngày hôm nay thì Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết đã xác định được nguyên nhân ban đầu.
Khiến 72 học sinh bị ngộ độc phải nhập viện.
Hiện tại 68 trên 72 trẻ bị ngộ độc thực phẩm đã xuất viện.
Hiện còn 4 cháu vẫn đang tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Hiện tại thì sức khỏe các cháu ổn định.
Quận Thanh Xuân tiếp tục chỉ đạo điều tra tại bếp ăn trường tiểu học Kim Giang.
Trong đó rà soát lại nguyên nhân vi khuẩn tụ cầu vàng nhiễm vào thịt gà từ khâu vận chuyển hay trong quá trình chế biến.
Từ đó chấn chỉnh, không để xảy ra sự cố mất an toàn thực phẩm như trên.
Tình trạng gia tăng ca ngộ độc do ăn món cá chép ủ muối chua ở Quảng Nam tiếp tục được báo động.
Khi vừa ghi nhận thêm hai bệnh nhân mới.
Hai bệnh nhân này ở hai xã khác nhau ở huyện miền núi Phước Sơn.
Cũng xuất hiện các triệu chứng ngộ độc tương tự 10 ca ngộ độc đã được ghi nhận trước đó.
Hai bệnh nhân được nhập viện cấp cứu với các triệu chứng nôn mửa, chóng mặt.
Hai trường hợp được xác định không liên quan đến nhau.
Trước đó thì có dùng món cá chép muối ủ chua cùng gia đình.
Hiện cả hai được xác định bị ngộ độc dạ dày, hiện chưa có biểu hiện liên quan đến độc tố botulinum.
Đến thời điểm này thì sức khỏe của hai bệnh nhân cơ bản đã được ổn định.
Viện Pasteur Nha Trang đang phối hợp với Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Tiến hành truy vết và lấy mẫu cá ủ muối chua trên địa bàn.
Huyện Phước Sơn để điều tra giám sát, xử lý nguồn độc.